Thưa quý vị, liên quan đến việc hai cán bộ bị thương nặng trong khi làm nhiệm vụ giúp dân ứng phó với mưa lũ.
Tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị từ chiều ngày 17 tháng 10, gồm Đại úy Lê Văn Duy, cán bộ đồn biên phòng Hướng Lập.
Phó Bí thư Thường trực xã Hướng Việt và ông Hồ Văn Sinh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hướng Việt.
Thì đến khoảng 10 giờ sáng nay 23 tháng 10, máy bay trực thăng của quân đội đã hạ cánh tại xã Hướng Việt.
Để đưa hai cán bộ bị thương này về Bệnh viện Trung ương Huế điều trị.
Xã Hướng Việt hiện vẫn đang bị cô lập hoàn toàn do đường vào xã bị sạt lở nghiêm trọng.
Trước đó thì vào chiều qua, người dân hai xã bị cô lập Hướng Lập và Hướng Việt của tỉnh Quảng Trị.
Đã được máy bay của quân đội đưa hơn 2 tấn hàng đến cứu trợ.
Tiếp tục thông tin về công tác cứu hộ cứu nạn tại Thủy điện Rào Trăng Ba.
Đến cuối giờ chiều nay, sau nhiều ngày nỗ lực, lực lượng cứu hộ của quân khu 4 và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã khơi thông tuyến đường 71 nối trạm 67 lên khu vực thủy điện Rào Trăng.
Cùng thời điểm thông tuyến, mũi tiếp cận bằng đường thủy đang tìm kiếm cứu nạn ở đây.
Đã tìm thấy thêm một thi thể công nhân.
Như vậy, đến thời điểm này đã có 4 trên tổng số 17 công nhân được tìm thấy.
Với quyết tâm rất cao, lực lượng công binh cùng các đơn vị nghiệp vụ của Sở Giao thông Vận tải.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã đẩy tảng đá rất lớn nằm án ngữ trên đường 71 xuống vực.
Mở đường qua điểm khó nhất.
Sau khi thông tuyến, từ ngày mai hàng loạt xe cơ giới cùng chó nghiệp vụ.
Sẽ tập trung tìm kiếm tại khu vực sạt lở núi, vùi lấp lán trại có công nhân.
Trong chiều nay, sau khi tìm thấy thi thể thứ tư, lực lượng cứu nạn theo đường sông.
Đã tổ chức chuyển về bệnh viện 268 để làm các thủ tục nhận dạng.
Ngày mai, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ vào Rào Trăng Ba để nắm tình hình.
Từ đó có những chỉ đạo sát thực tế.
Tuy nhiên, mọi phương án vẫn phải bảo đảm an toàn tuyệt đối cho lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Ngày hôm nay, toàn tỉnh Quảng Bình còn khoảng 2.000 ngôi nhà ở các huyện Lệ Thủy.
Quảng Ninh, Minh Hóa, thị xã Ba Đồn bị ngập.
Trong đó riêng huyện Lệ Thủy chiếm hơn một nửa số ngôi nhà bị ngập.
Hiện nước lũ tại tỉnh Quảng Bình đang xuống nhanh.
Những trục đường chính tại các huyện bị ngập lụt nặng đã được thông tuyến.
Tạo điều kiện thuận lợi để người dân tập trung khắc phục hậu quả lũ lụt và cứu trợ cứu nạn.
Tuy nhiên vẫn còn hơn 34 thôn bản ở vùng sâu vùng xa bị chia cắt và cô lập.
Tính đến 10 giờ ngày hôm nay, trận lũ lụt lịch sử tại Quảng Bình đã làm 9 người thiệt mạng.
Năm người bị thương, thiệt hại về kinh tế vẫn chưa thể thống kê được.
Thưa quý vị, hiện tại bão số 8 cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 270 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 13, giật cấp 15.
Dự báo sau khi đi qua quần đảo Hoàng Sa, bão sẽ bị tác động bởi những hình thái thời tiết.
Nên sẽ giảm tốc và giảm cường độ.
Dự báo trong đêm mai 24 dạng sáng ngày 25, bão số 8 sẽ đổ bộ trực tiếp vào vùng biển các tỉnh.
Từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Do đó, ngay trong chiều nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã tổ chức họp ứng phó với bão số
Tính đến thời điểm hiện tại vẫn còn 37 phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trong khu vực nguy hiểm.
Trong đó có 3 tàu đang trong khu vực gần bão đã được thông báo và đang di chuyển đến khu vực an toàn.
Một tàu cá của Bình Định mang số hiệu BD 97126 đang trong mắt bão. Cái tàu ở Bình Định đúng nằm gần tâm của bão thì liên tục hôm nay đề nghị đồng chí Bộ Ngoại giao nhé, công điện sang phía bạn bằng hình thức rồi công điện.
Bên cạnh đó, hiện hầu hết các tỉnh Trung Bộ nước đã rút, người dân đã bắt đầu tái thiết cuộc sống sau mưa lũ.
Ban chỉ đạo yêu cầu công tác tái thiết phải song song với ứng phó cơn bão số 8 sắp tới.
Đặc biệt cần chủ động các phương án phòng chống dịch bệnh sau bão.
Tính đến 10 giờ ngày 23 tháng 10, tỉnh Hà Tĩnh nước đã rút, không còn tình trạng ngập lụt.
Tỉnh Quảng Bình 1.895 hộ vẫn đang ngập.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính đến 16 giờ chiều nay, mưa lũ Trung Bộ từ ngày 6 tháng 10 đến nay đã khiến 117 người tử vong.
Người mất tích, hơn 37.500 nhà bị hư hỏng và thiệt hại do ngập lụt.
Hơn 500 hectare lúa và gần 3.900 hectare hoa màu bị ngập, hư hại.
Hơn 6.000 con gia súc và gần 741.000 con gia cầm bị chết cuốn trôi.
Các tuyến đường còn sạt lở ách tắc gồm đường Hồ Chí Minh có tổng số 21 điểm.
Quốc lộ 12C xã Thuận Hóa, Tuyên Hóa, quốc lộ 12A Khe Ve Cha Lo, quốc lộ 9B, 9C, 9E.
Tỉnh Quảng Bình.